7 tháng đầu năm 2019, tần suất các vụ kiện phòng vệ thương mại với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Vẫn duy trì ở mức độ cao, trung bình một vụ một tháng.
Đây là thông tin được đưa ra trong cuộc làm việc diễn ra ngày hôm nay.
Giữa Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh với Cục Phòng vệ Thương mại.
Trong bối cảnh Hoa Kỳ tuyên bố sẽ áp thuế 10% đối với khoảng 300 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu còn lại từ Trung Quốc.
Khiến cho căng thẳng giữa hai nước leo thang, có thể tác động đến hàng hóa nhập khẩu của Việt Nam.
Làm gia tăng sức ép cạnh tranh đối với các ngành hàng sản xuất trong nước.
Vì vậy, dù đánh giá cao kết quả 7 tháng đầu năm 2019 của Cục Phòng vệ Thương mại.
Song Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chỉ ra những yếu kém trong công tác triển khai.
Thực thi hội nhập cũng như phòng vệ thương mại và yêu cầu giải pháp khắc phục.
Cụ thể, sự hiểu biết, nhận thức của các bộ ngành về phòng vệ thương mại còn yếu.
Chưa thực sự được quan tâm đúng mức.
Bộ trưởng yêu cầu Cục Phòng vệ Thương mại cần phải có cơ chế phối hợp, cung cấp thông tin.
Bên cạnh đó, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nên có sự hạn chế về nguồn lực, quy mô doanh nghiệp cũng như sự tiếp cận, nắm bắt thông tin.
Trong đó có những thông tin liên quan đến phòng vệ thương mại.
Bộ trưởng cũng yêu cầu Cục Phòng vệ Thương mại phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai đề án 8.
Về tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh, biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.